Chỉ từ đầu năm tới nay đã thực hiện được tới hơn 50 vụ trộm cắp tài sản ở hai tỉnh Đắk Lắk và Đắk Nông.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ để chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố nhóm 4 đối tượng.
Nhóm này gồm Đặng Thế Hậu 26 tuổi, Triệu Văn Hoan 32 tuổi, cùng chú tại huyện Buôn Đôn.
Trịnh Đình Thược, 36 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk và Phạm Văn Hoạt, 32 tuổi, trú tại huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Nông.
Trong đó Hậu, Hoan và Hoạt là ba đối tượng chuyên đi trộm cắp, còn Thược là đối tượng tiêu thụ tài sản trộm cắp.
Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ Hậu, Hoan và Hoạt mỗi người đã từng có 3 tiền án.
Thủ đoạn của các đối tượng là vào ban đêm mặc trang phục Grab chở người ngồi sau trùm mũ len kín đầu.
Đeo găng tay, điều khiển xe máy rồi đi dò la trên các tuyến đường.
Khi thấy nhà nào sơ hở là phá khóa cửa, đột nhập vào trong trộm cắp tài sản.
Tài sản trộm cắp được, các đối tượng mang về bán cho Thược.
Với thủ đoạn đó, từ đầu năm 2021 đến nay, các đối tượng đã gây ra trên 50 vụ trộm cắp tài sản của người dân.
Ở hai tỉnh Đắk Lắc và Đắk Nông với tổng giá trị tài sản trên 500 triệu đồng.
Riêng chiếc xe máy phương tiện gây án, mới đây do lo sợ bị công an phát hiện.
Nên các đối tượng đã ném xuống sông Srepok phi tang.